Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết Bắc Bộ nói chung không biến đổi nhiều do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với trường phân kỳ trên cao nên trời quang mây, gây ra tình trạng phát xạ nhiệt về đêm và sáng sớm.
Vì vậy trời ở ngưỡng rét trong khoảng thời gian này, với nhiệt độ thấp nhất tại các tỉnh thành miền Bắc trong khoảng là 14 đến 17 độ.
Lưu ý một số nơi thuộc vùng núi cao có thể xuất hiện hiện tượng sương muối.
Sau đó vào ban ngày trời chuyển nắng ấm, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, không mưa, trời rét về đêm và sáng và ban ngày có nắng ấm, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Còn đối với các tỉnh thuộc Trung Trung Bộ, mưa rào có thể xuất hiện tại một số nơi từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Vào ban ngày trời có nắng vừa phải, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng cả 26 đến 29 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận có mưa rông về chiều tối.
Ngày có nắng nhiều hơn và nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, trời phổ biến là ít mưa, ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Lưu ý về đêm và sáng sớm trời rét.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, về chiều tối tại một số tỉnh ven biển như là Cà Mau, Kiên Giang có thể xuất hiện mưa rào.
Sau đó vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ tăng lên ngưỡng là từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông, bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió đông bắc cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, có mưa rông vài nơi ở vùng biển phía Nam.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 24 hai mươi 29 độ và 25 31 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm không mưa, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 14 đến.